Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 trưa ngày 13 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết.
Có thêm 98 ca mắc covid mười chín và trong đó có 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh.
95 ca ghi nhận trong nước tại Bắc Giang là 64 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 26 ca, Bắc Ninh 4 ca, Hà Nội 1 ca.
Và trong đó 85 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tổng số bệnh nhân của Việt Nam hiện là 10.435.
Và cũng trong trưa ngày hôm nay, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã thông báo ca tử vong số 59 là bệnh nhân nam 76 tuổi ở Bắc Ninh.
Chẩn đoán tử vong do sốc nhiễm khuẩn suy đa tạng, viêm phổi nặng do sars cov hai.
Trên bệnh nhân viêm đa khớp, xuất huyết tiêu hóa do loét tá tràng.
Sống trong vùng có nhiều ca bệnh covid mười chín.
Như vậy là ở đợt dịch thứ tư này đã có 24 ca tử vong do liên quan đến covid mười chín.
Và trong đó đa phần là các ca bệnh tuổi cao có bệnh lý nền.